Tối ngày 24 tháng 8, Công an tỉnh Bình Dương cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương vừa phát hiện một cơ sở tái chế số lượng lớn găng tay và đồ bảo hộ y tế đã qua sử dụng tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện nhiều công nhân đang phân loại, đóng gói hàng trăm thùng găng tay y tế thành phẩm có nguồn gốc từ găng tay y tế đã qua sử dụng, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng cũng phát hiện và xử lý một cơ sở kinh doanh khác có hơn 2 triệu găng tay y tế không rõ nguồn gốc, có dấu hiệu chuẩn bị xuất bán.